Chiều nay 6 tháng 12 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Lào.
Do đồng chí Thông Lun Sỉ Xu Lít, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ dẫn đầu đang ở thăm Việt Nam.
Và dự kỳ họp lần thứ 43 Ủy ban Liên Chính phủ Lào Việt Nam theo lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chào mừng đồng chí Thông Lun Sĩ Xu Lít dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Chính phủ Lào.
Sang tham dự kỳ họp lần thứ 43 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào, bày tỏ vui mừng về mối quan hệ Việt Nam Lào.
Quan hệ đồng chí anh em ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thiết thực và hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực.
Và cho rằng tình hình càng khó khăn thì quan hệ hợp tác giữa hai đảng, hai nhà nước càng phải được tăng cường, hỗ trợ.
Giúp đỡ lẫn nhau cùng phát triển, khẳng định Việt Nam sẽ làm hết sức mình cùng với Lào.
Gìn giữ, vun đắp và truyền tiếp cho các thế hệ mai sau về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt hiếm có trên thế giới.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị hai chính phủ phối hợp chỉ đạo các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp tập trung triển khai hiệu quả.
Các nội dung cụ thể đã được thống nhất tại kỳ họp lần thứ 43 Ủy ban Liên Chính phủ, nhất là những văn kiện đã được ký kết.
Nâng cao hiệu quả hợp tác giữa các bộ, ban ngành địa phương hai nước, tiếp tục đưa quan hệ chính trị đối ngoại đi vào chiều sâu.
Tăng cường trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm về công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, phát triển kinh tế xã hội.
Thủ tướng Thông Lun Sĩ Xu Lít bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhân dân Việt Nam tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới, to lớn hơn nữa trong công cuộc đổi mới và tổ chức thành công Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Bày tỏ vui mừng về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào ngày càng phát triển sâu rộng trên tất cả các lĩnh vực.
Khẳng định Chính phủ Lào sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Chính phủ Việt Nam, chỉ đạo các bộ ngành địa phương.
Triển khai, thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước, hai nước.
Và các nội dung thỏa thuận tại kỳ họp lần thứ 43 Ủy ban Liên chính phủ Lào Việt Nam.